Thưa quý vị và các bạn, 3 ngày trở lại đây, tức là từ ngày 30 tháng 3 tới giờ.
Ở cả Nam Bộ thậm chí là Tây Nguyên đều đã xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Nền nhiệt trong ngày mai ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục duy trì ở mức cao.
Ở Tây Nguyên nhiệt độ sẽ phổ biến từ 34 đến 36 độ, còn ở Nam Bộ có mức nhiệt là từ 35 đến 37 độ.
Dự báo trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Vẫn nhiều mây và có mưa. Và trạng thái nhiều mây này sẽ còn tiếp tục duy trì cả ngày.
Nên nhiệt độ trong ngày mai ở các tỉnh Bắc miền Trung sẽ không cao, chỉ từ 23 đến 26 độ.
Trong khi đó, các khu vực các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không nằm trong vùng tác động.
Của gió nam đông nam nên ngày mai trời vẫn nắng mạnh từ sớm và nhiệt độ là từ 31 cho đến 34 độ.
Dưới tác động của khối không khí lạnh yếu lệch đông và gió nam đến đông nam tiếp tục đầy ẩm từ biển vào.
Trong đêm nay, hầu khắp các tỉnh miền Bắc vẫn duy trì tình trạng nhiều mây.
Trong đó, các tỉnh thành phố ở khu vực phía Đông Bắc Bộ là những vùng chịu ảnh hưởng của thành phần.
Gió nam đến đông nam ẩm nhiều nhất sẽ tiếp tục duy trì những cơn mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Tầm nhìn xa trong đêm muộn và sáng ngày mai.
Bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Nền nhiệt của đêm nay trên toàn miền Bắc vẫn chưa tăng nhiều.
Ở các tỉnh Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn, mức nhiệt thấp là từ 17 đến 18 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh Phú Thọ, Thái Nguyên, Bắc Giang, Bắc Ninh, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ tiếp tục duy trì trong khoảng là từ 19 đến 20 độ, trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Sang ngày mai, miền Bắc vẫn duy trì những cơn mưa nhỏ, mưa phùn và cả hiện tượng mù ẩm trong buổi sáng.
Đến trưa vào chiều mưa giảm.
Nhưng mây thì vẫn còn nhiều, vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai trên hầu khắp các tỉnh thành Bắc Bộ.
Vẫn sẽ duy trì trong khoảng thấp là từ 23 cho đến 25 độ.
Riêng đối với các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và phần phía tây của tỉnh Sơn La.
Ít chịu tác động của không khí lạnh, trời vẫn có nắng về chiều và nhiệt độ cao 28 ba mươi độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai vẫn xuất hiện sương mù và sương mù nhẹ.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió nam đến đông nam cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 26 ba mươi hai độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông cấp 3, cấp 4, nhiệt độ là 27 cho đến 34 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.